Chào quý vị đang theo dõi bản tin trên kênh Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất chúng tôi mới cập nhật, sau khi biết được thông tin thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, khoảng 100 người dân đi xe máy mang theo hành lý, có người mang theo tro cốt của vợ mất vì Covid-19, tập trung tại bến.
Xe miền Đông để về quê tự phát nhưng bị lực lượng chức năng chặn lại. Hãy cùng chúng tôi cập nhật những hình ảnh mới nhất tại điểm nóng này. Sáng ngày 30 tháng 9, sau khi biết được thông tin thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách,
Khoảng 100 người đã tự đi xe máy hướng về cầu Đồng Nai để về quê.
Tuy nhiên, việc người dân về quê tự phát không được chính quyền thành phố cho phép.
Nên lực lượng công an, quân đội đã có mặt ngăn chặn người dân không tự ý về.
Nhiều người không về được đã tập trung trước bến xe miền Đông mới để chờ đợi.
Để nắm bắt được nguyện vọng của người dân, lực lượng chức năng đã lấy thông tin của từng người.
Và chờ ý kiến chỉ đạo của thành phố.
Đứng nép mình bên chiếc xe máy đang treo trước bàn thờ và di ảnh của vợ.
Ông Nguyễn Văn Tiền buồn rầu cho biết, cùng con trai mang theo tro cốt của vợ về quê Đồng Nai.
Nhưng bị chặn tại khu vực gần cửa ngõ tp hcm.
Vợ tôi mất hơn một tháng nay vì Covid-19 và hôm nay nghe thành phố nới lỏng giãn cách.
Mới có cơ hội mang tro cốt bà ấy về quê nhà, nhưng lại bị chặn lại ở chỗ này.
Tôi và con trai cùng đưa bà ấy về quê, chứ mấy tháng nay bị mắc kẹt, cuộc sống khó khăn quá.
Vợ tôi mắc COVID-19 và mất khiến hai cha con rất đau buồn.
Mong ngày thành phố cho về quê càng sớm càng tốt, ông Tiền chia sẻ.
Theo ông Tiền, nếu bây giờ không về thì cũng không thể quay trở lại nữa vì đã trả phòng trọ.
Hơn nữa, nợ tiền trọ vẫn chưa trả hết nên không còn cách nào khác.
Nguyện vọng của tôi là đưa tro cốt của vợ về quê để vợ tôi được ở bên gia đình, con cháu, ông Tiền tâm sự.
Trên chiếc xe máy cà tàng chở đầy vật dụng cá nhân.
Ông Tiền đứng giữa đám đông tập trung về quê, hướng ánh mắt về lực lượng chức năng với sự hy vọng.
Trong sáng nay, nhiều người cũng mang theo con nhỏ, những đứa trẻ tầm 2 đến 4 tuổi, hồn nhiên theo cha mẹ trên chiếc xe máy trở về quê.
Cũng tỏ ra mệt mỏi vì phải chờ đợi cả buổi sáng mà không ra khỏi được thành phố.
Không chỉ trẻ em mệt mỏi, nhiều người lớn cũng nằm dài trên xe máy.
Mang theo giường xếp để ngủ dọc đường trên đường về quê, anh Lê Thái Quân cho biết.
Về Nghệ An với chặng đường quá xa nên mang theo giường để ngủ.
Anh cũng như nhiều người khác chia sẻ, mấy tháng nay không trụ thêm được nữa nên phải về quê.
Tại buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, Phó Chủ tịch UBND tp Lê Hòa Bình.
Thay mặt Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 công bố chỉ thị về tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng dịch COVID-19 và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Mục tiêu của chỉ thị này là tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên toàn địa bàn tp hcm, kéo giảm số ca nhập viện và số ca tử vong đến mức thấp nhất.
Ưu tiên bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân là trên hết.
Trước hết, cần củng cố phục hồi hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Thành phố an toàn, hiệu quả, quan tâm mở cửa các hoạt động của khu vực sản xuất.
Kinh doanh, đảm bảo an sinh xã hội bền vững cho người dân thành phố.
Đưa sinh hoạt của người dân bước sang trạng thái bình thường mới.
Chỉ thị bám sát, thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Triển khai từng bước thận trọng, chặt chẽ, chắc chắn theo phương châm an toàn là trên hết.
An toàn tới đâu mở cửa tới đó, mở cửa thì phải an toàn.
Bám sát tình hình thực tiễn để xem xét áp dụng biện pháp cao hơn.
Hoặc nới lỏng giãn cách xã hội cho phù hợp.
Phó Chủ tịch UBND tp Lê Hòa Bình cho biết.
Tinh thần là không phải ngay sau ngày 30 tháng 9, dân toàn thành phố tất cả hoạt động ồ ạt, mở.
Mà chúng ta sẽ phải thận trọng từng bước có lộ trình để đảm bảo an toàn sức khỏe của người dân là trên hết.
Trong phần mục tiêu tiêm chủng nhằm đưa sinh hoạt của người dân bước sang trạng thái bình thường mới.
Nhưng không có nghĩa là người dân sẽ được ra đường với số lượng lớn ngay một lúc.
Chúng ta phải tính toán cái này.
Theo đó, từ sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục.
Kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từng bước nới lỏng giãn cách xã hội theo lộ trình tương ứng với diễn biến tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Cũng như kết quả đánh giá mức độ an toàn theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với hoạt động phòng chống dịch, chỉ thị đề nghị đa dạng hóa nguồn vaccine.
Huy động mọi nguồn lực để đạt bao phủ vaccine toàn dân sớm nhất.
Ưu tiên tiêm đủ liều cho lực lượng tuyến đầu, người có nguy cơ cao.
Tp hcm tiếp tục thực hiện nghiêm chiến lược xét nghiệm của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện tầm soát ở khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người như chợ đầu mối.
Bến xe, bệnh viện, trường học, khuyến khích doanh nghiệp, tổ chức, người dân.
Tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên định kỳ theo hướng dẫn của ngành y tế.
Ban hành quy trình quản lý và xử lý khi phát hiện f trong cộng đồng.
Trong khu vực sản xuất kinh doanh, dịch vụ và các khu vực khác phù hợp với yêu cầu trong tình hình mới, vừa đảm bảo an toàn.
Không làm gián đoạn các hoạt động.
Đảm bảo 100% các quận, huyện, thành phố Thủ Đức có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Và tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Huy động mọi nguồn lực tham gia công tác chăm sóc f tại nhà.
Ngoài ra, thành phố tiếp tục phát huy hiệu quả của mô hình điều trị ba tầng.
Hạn chế tối đa số bệnh nhân trở nặng, kéo giảm tỷ lệ tử vong xuống mức thấp nhất có thể.
Nâng cao năng lực điều trị của hệ thống các bệnh viện, bao gồm cả các bệnh viện tư nhân.
Chủ động ứng phó với các tình huống diễn biến của dịch bệnh.
Nghiên cứu thành lập khoa covid tại các bệnh viện chuyên khoa nhiễm và bệnh viện đa khoa.
Theo chỉ thị, người dân khi tham gia lưu thông sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng y tế HCM.
Có thể hiện lịch sử tiêm vaccine cho đến khi ứng dụng pc covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã QR, xuất trình giấy tờ như.
F đã khỏi bệnh dưới 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và ít nhất mười bốn ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Thực hiện nghiêm 5K khi có những triệu chứng ho, sốt, khó thở hoặc cần cấp cứu y tế.
Liên hệ ngay với số điện thoại đường dây nóng của tổ phản ứng nhanh covid mười chín tại địa phương.
hoặc tổng đài cấp cứu một trăm mười năm
Trường hợp cần được hỗ trợ khẩn cấp về lương thực thực phẩm.
Liên hệ ngay các tổ an sinh xã hội của địa phương, tổng đài một nghìn hai mươi hai.
Hoặc đăng ký trên ứng dụng an sinh của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Đặc biệt người dân không tự ý đi lại giữa các tỉnh thành phố khác.
Trường hợp cấp thiết phải đi lại liên tỉnh, phải thực hiện theo quy định.
Việc lưu thông liên tỉnh của các đối tượng ưu tiên, công vụ, công nhân, chuyên gia.
Người đi khám chữa bệnh, tổ chức vận chuyển người lao động về thành phố.
vào các trường hợp cấp thiết theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt, đường hàng không.
Theo lộ trình phù hợp với kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải và quy định của Bộ Y tế.
Tp hcm sẽ tăng cường kiểm soát lưu thông tại các chốt cửa ngõ giáp danh với các tỉnh.
Tại các chốt kiểm soát này tiếp tục kiểm tra phương tiện, người tham gia lưu thông bằng mã QR.
Và các công cụ nhận diện của từng ngành lĩnh vực.
Tổ chức các chốt kiểm soát lưu động trong nội thành theo tình hình thực tế.
Không để xảy ra tình trạng tập trung đông người và tránh ủn tắc giao thông tại các chốt kiểm soát.
Khi các địa phương còn quản lý kinh tế với tư duy pháo đài.
Thì dù thành phố Hồ Chí Minh chuyển sang trạng thái bình thường mới, sẽ vẫn gặp phải nhiều khó khăn.
Thiếu lao động, đứt gãy liên kết nguyên liệu, logistics là hai lo ngại lớn nhất.
Tôi chỉ hoạt động cầm chừng vì thợ cắt tóc về quê gần hết.
Chủ tiệm cắt tóc Paris Hair Salon, quận 4 chia sẻ.
Mặc dù kế hoạch từng bước nới lỏng của tp hcm.
Cho phép dịch vụ cắt tóc được hoạt động tối đa 50 công suất.
Trên 14 thợ cắt tóc của tiệm đã về quê tránh dịch và chưa biết sẽ quay lại thành phố bằng cách nào.
Trong khi đó chủ tiệm không thể tuyển nhân viên mới vào lúc này.
Vì như vậy đồng nghĩa tuyên bố đuổi việc, cắt đứt nguồn mưu sinh của những thợ cắt tóc đang ở quê nhà.
Điều lo lắng của chủ tiệm này không phải là đơn lẻ.
Tổng giám đốc công ty nhựa Bình Minh Nguyễn Hoàng Ngân cho biết.
Doanh nghiệp muốn tái lập hoạt động sản xuất kinh doanh nhưng vận chuyển không được.
Logistics không hoạt động hay người lao động không di chuyển được sẽ rất khó khăn.
Ông Nguyễn Chánh Phương, Phó Chủ tịch Hội Mỹ nghệ và Chế biến gỗ tp hcm.
Cũng cùng chung nỗi lo về nguồn nhân lực.
Ông nhận định ngành gỗ có khả năng thiếu hụt từ 60 đến 70% lao động.
Do vậy, lao động ở những tỉnh lân cận tp hcm đã được tiêm vaccine.
Cần có quy chế phối hợp để giúp họ đi lại, có sự thống nhất về khu vực.
Chứ không phải là từng địa phương đơn lẻ.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng năm hai nghìn hai mươi.
Của Cục Thống kê tp hcm chỉ ra, số lao động làm việc tại các doanh nghiệp công nghiệp chế biến.
Chế tạo trong tháng 9 giảm 63,3% so với cùng kỳ năm 2021.
Lũy kế 9 tháng, lực lượng lao động giảm 22,1% so với cùng kỳ.
Các ngành có chỉ số lao động giảm so với cùng kỳ như sản xuất đồ uống giảm 44.
Sản xuất da và các sản phẩm có liên quan giảm 32,9%, sản xuất xe có động cơ giảm 31.
Khó khăn cho việc bổ sung nguồn nhân công từ các địa phương chỉ là một trong các yếu tố minh chứng liên kết vùng đứt gãy.
Thực tế cho thấy giãn cách vào thời gian dài đã bẻ gãy liên kết giữa thành phố Hồ Chí Minh với vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Chuỗi cung ứng bị gián đoạn, ảnh hưởng đến năng lực sản xuất của doanh nghiệp.
Đại diện công ty nhựa Bình Minh thông tin thêm, doanh nghiệp không làm sao vận chuyển được vật tư đi giữa các địa phương.
Chỗ nào cũng ngăn sông cấm chợ, trong khi thành phố Hồ Chí Minh lại đang khóa chặt.
Tính liên kết vùng nếu không mở ra được thì các doanh nghiệp không có cách nào để phục hồi sản xuất.
Đề nghị tp hcm và chính phủ cần nhất quán, không thể để chúng tôi đi đến nửa đường thì bị ngăn cản và phải quay về.
Như vậy làm sao khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh lại được, Tổng giám đốc công ty nhựa nói.
Trước đó trao đổi với phóng viên Vietnamnet, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội khẳng định.
Luân chuyển giao thông phải gắn kết giữa các địa phương chứ không thể trong nội địa một tỉnh.
Sản phẩm hoàn thành đi xuyên qua nhiều địa phương, từ địa phương sản xuất đến địa phương xuất khẩu.
Hoặc từ chỗ sản xuất đến nơi tiêu thụ, nếu không có sự nhất quán sẽ dẫn đến bế tắc.
Tiến sĩ Phạm Công Hiệp, giảng viên cấp cao khoa kinh doanh và quản trị Đại học RMIT nhận định.
Việc thống nhất các biện pháp phòng chống dịch ở tất cả các tỉnh thành là rất quan trọng trong đảm bảo lưu thông hàng hóa và sản xuất.
Tp hcm sẽ không thể hoạt động bình thường nếu các tỉnh thành lân cận không phối hợp.
Cùng các nỗ lực mở cửa.
Ông Hiệp phân tích, có thể chấp nhận một số khác biệt trong biện pháp phòng chống dịch nhằm đáp ứng khả năng y tế của từng địa phương.
Nhưng cần phải xác định các ngành sản xuất dịch vụ đòi hỏi tính liên kết cao giữa các địa phương.
Sự thông suốt liên tỉnh và biện pháp nhất quán từ trung ương.
Có như vậy mới đảm bảo từng bước mở cửa nền kinh tế và kiểm soát dịch hiệu quả trong giai đoạn đáp ứng mới với dịch.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan thừa nhận.
Đang không có sự kết nối giữa 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Thực thể kinh tế này không có biên giới hành chính nào cả, trong khi đang bị quản lý theo biên giới hành chính.
Tư duy quản lý theo địa giới chính là điều ách trở.
Theo ông Hoan, mỗi xã phường là một pháo đài, nhưng là pháo đài phòng chống dịch, chứ không phải là pháo đài kinh tế.
Kinh tế cần sự vận hành liền mạch trong suốt 13 tỉnh.
Địa giới hành chính mang tính chất quản lý nhà nước.
Xã hội chứ không phải là quản lý kinh tế ngay cả trong điều kiện bình thường, chứ không phải là dịch bệnh.
Cần phải tư duy lại một chút thôi thì câu chuyện có thể đã đỡ đi phần nào.
Bộ trưởng Hoan nêu quan điểm.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin phát sóng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.